Thưa quý vị và các bạn, các đội bắt vật nuôi thả rông tại các phường xã trên địa bàn Hà Nội đã bắt đầu hoạt động.
Sau khi Hà Nội ban hành kế hoạch thực hiện chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại trên địa bàn thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Việc triển khai và thành lập các đội bắt vật nuôi thả rông không chỉ phòng chống bệnh dại mà còn đảm bảo an toàn giao thông và vệ sinh môi trường đô thị.
Lâu nay, người dân trong khu phố này rất bức xúc, bực bội trước tình trạng chó mèo thả rông, phóng uế bừa bãi trong con ngõ nhỏ, vốn cũng đồng thời là sân chơi của trẻ nhỏ.
Bên cạnh đó, việc chó mèo thả rông như này còn gây mất an toàn giao thông, tiềm tàng nguy cơ bùng phát bệnh dại trong những ngày hè nắng nóng.
Trên TV có phát rằng là có cái phố trong làng, thì tôi mới nghĩ rằng là có lẽ phố mình bây giờ là gọi là làng trong phố.
Vì buổi tối và buổi sáng là chó kêu rất nhiều, ảnh hưởng rất nhiều cho đến cái việc sinh hoạt của nhân dân.
Chưa kể là buổi sáng ấy là phải còn dọn phân nó ỉa dọc phố nữa cơ.
Có nhiều khi nó chạy lung tung ra là có khi là dễ gây ra bởi vì những người đi xe máy không vững tay.
Là rất là nguy hiểm.
Thời gian gần đây, để thực hiện chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại trên địa bàn thủ đô giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Các đội bắt chó thả rông tại các phường xã Hà Nội bắt đầu hoạt động.
Các thành viên của đội trước khi làm nhiệm vụ đã được trang bị những kiến thức liên quan đến việc khống chế chó thả rông.
Sau khi khống chế được những chú chó này trong lồng sắt, các thành viên trong đội sẽ thông tin với chủ của những động vật này.
Bằng việc phổ biến các quy định liên quan đến việc nhận lại chó sau khi bị bắt.
Chủ chó nếu mà đến phường làm việc thì mỗi một con chó mà thả rông như vậy thì sẽ phải phạt 1,5 triệu.
Và kèm theo phải mang cái giấy chứng nhận đã tiêm chủng.
Nếu không có giấy đó thì chúng tôi phạt thêm 1,5 triệu nữa là 3 triệu.
Thế ngoài ra thì mà trong thời gian 48 tiếng mà không có chủ đến nhận ấy, thì chúng tôi sẽ đưa các cái con chó này về các cái nơi chăm sóc động vật.
Thời gian đầu thì chúng tôi bắt được nhiều.
Thế nhưng mà gần đây vì cái công tác tuyên truyền thế là người dân người ta cũng nhận thức được.
Giảm phải tới 8-90% đấy.
Chúng tôi đi như này có tính chất là cũng tuyên truyền vận động người ta là chính thôi.
Chứ còn bây giờ người ta cũng có ý thức, người ta không thả chó ra ngoài đường nữa.
Dù gặp vô vàn khó khăn, nhưng công việc của các thành viên đội bắt chó thả rông.
Đang đem lại những tín hiệu tích cực trong việc bảo vệ an toàn sức khỏe.
Tính mạng cho nhân dân và đảm bảo vệ sinh môi trường trên địa bàn.